Là người bạn tâm giao, bạn văn đã gắn bó với người văn sĩ họ Hoàng gần cả đời người.
Với bà Hoàng Thị Nga, được gặp gỡ và kết bạn với Hoàng Quốc Hải là một sự may mắn.
Bởi có nói chuyện với ông, người ta mới hiểu hết khối kiến thức bao la rộng lớn mà người đàn ông ấy ấp ủ.
Không chỉ trí tuệ, am hiểu nhiều lĩnh vực trong cuộc sống.
Hoàng Quốc Hải còn chinh phục người đối diện bởi sự hào sảng, nét ân cần.
Chú đáo với tất thảy mọi người.
Được quen bác Hoàng Quốc Hải cách đây hơn 32 năm rồi. Cho đến ngày nay tôi và gia đình anh vẫn như những người thân thiết nhất. Bởi vì tôi thấy anh em mình thì ở xa mà gần với anh chị thì là một người rất là tận tâm và rất tình cảm. Khi làm việc với anh, điều đầu tiên tôi cảm nhận được ở anh đó là cái trí tuệ, đó là sự hiểu biết, đó là cái tâm của anh đối với tất cả chúng tôi là những người đồng nghiệp của anh.
Cho nên khi nói với anh ấy, tôi đã có viết một bài.
Hoàng Quốc Hải, nhà văn, nhà văn hóa.
Ở đây tôi đã thể hiện hết tất cả tình cảm của mình.
Đối với một người tôi rất ngưỡng mộ.
Trước hết khi mà tiếp xúc với anh.
Thì anh người rất tình cảm.
Sẵn sàng chia sẻ với chúng tôi nhiều thứ trong cuộc sống riêng tư.
Và trong ý thức đồng nghiệp nữa.
Nhớ về những ngày đầu đến với con đường văn nghiệp, với nhà văn Hoàng Quốc Hải, tất cả như ở một chữ duyên.
Những ai chót đem một trái tim đa cảm.
Có nhu cầu mãnh liệt muốn trải lòng, đưa những xúc cảm ấy đến với cuộc đời thì sẽ cầm bút viết.
Có lẽ người ta sinh ra đời không ai dám nghĩ mình trở thành nhà văn cả.
Hồi nhỏ tôi đọc truyện.
Của nhà văn Tô Hoài.
Nhất là Dế Mèn Phiêu Lưu Ký.
Thì tôi chỉ ao ước làm sao được nhìn thấy gương mặt của nhà văn thôi.
Chứ chưa bao giờ dám mơ ước là mình trở thành nhà văn cả.
Nhưng có lẽ nó do cái duyên nó đưa đẩy trong cuộc đời.
Thì đến cái lúc nào đó thì mình có cái khát vọng được thể hiện những cái gì mà mình mong muốn.
Thế khi tôi có hiểu biết thì.
Đọc về lịch sử ấy, thì tôi rất.
Yêu lịch sử nước mình.
Nó có hai cái mảng.
Một mảng rất là hào hùng.
Một mảng rất là đau thương.
Thế thì muốn tìm hiểu xem ông cha mình đã trải qua những cái giai đoạn thăng trầm nó như thế nào.
Nhưng nhìn vào lịch sử.
Như nhìn vào một tấm kính mở.
Không thấy rõ được cái gì cả.
Nó chỉ hình dung như cái âm bản thôi.
Yêu nó nhưng không hiểu gì về nó cả.
Thế sau đó mà tôi quyết định là phải tìm hiểu cụ thể những con người làm ra lịch sử.
Để có được sự am hiểu sâu sắc, tường tận nhiều lĩnh vực.
Nhà văn Hoàng Quốc Hải đã phải trải qua khoảng thời gian dài phấn đấu.
Tự tìm tòi, trau dồi kiến thức từ trong gia đình, trong sách vở, qua kinh nghiệm từ những thế hệ tiền nhân.
Cùng với đó, ông miệt mài đi về những vùng đất là chứng nhân lịch sử để thực mục trải nghiệm.
Đưa bản thân sống lại những giờ khắc oai hùng của dân tộc.
Chính sự cống hiến hết mình cho văn nghiệp sử học ấy.
Đã đưa cái tên Hoàng Quốc Hải trở thành một trong những nhà văn viết nhiều về Việt Nam.
Đây là cái ngôi chùa Khai Phúc mới được xây dựng từ năm
Nhưng mà gốc tích của nó là do vua Trần Thái Tông.
Khi mà người nhường ngôi cho con, người về ở cái hành cung ở phía sau cái chùa này.
Thì người lập ra cái chùa này.
Thế còn cái hành cung ở phía sau ấy là làm năm 1232.
Thế còn cái ngôi chùa này thì nó lùi lại khoảng độ 10 năm sau nữa.
Thì khi người về hưu trí đấy, nhường ngôi cho con rồi thì người về đây.
Còn cái ngôi chùa này được xây nên là do nhà sư Diệu Nhân, Ni cô Diệu Nhân.
Tu ở chùa Ninh Thắng cách đây độ 3 cây số.
Thì thấy cái chốn tổ nó tiêu điều quá, không còn gì cả.
Bởi vì qua kháng chiến chống Pháp thì đây nó là một cái nền đất hoang vu.
Thế cô về mới bàn bạc với bà con ở địa phương.
Xong cô đi khuyên giáo khắp nơi mới dựng lại được cái ngôi chùa này.
Thì vừa là tiền của thập phương vừa là tiền vay của ngân hàng.
Đến bây giờ thì bà con ở đây cũng nghèo lắm.
Cho nên là cái kinh phí nó hạn chế.
Bây giờ nền vẫn còn trơ như thế này, chưa bó được.
Thế rồi thì cửa chưa có.
Nhưng mà đây là cái tấm lòng thành của địa phương và của một nhà sư.
Đối với một cái bậc chân tu là cụ Trần Nhân Tông.
Mình không nỡ bỏ cái đất này nó hoang phí.
Đây mới là chốn tổ.
Thế thì chú cháu ta vào trong chùa thì sẽ tìm hiểu thêm.
Nhắc đến thành công của nhà văn Hoàng Quốc Hải.
Những người yêu văn, yêu sử Việt Nam đều không thể không nhắc tới hai bộ tiểu thuyết đồ sộ.
Được ông viết trong suốt 30 năm là Tám Triều Vô Lý và Bão Táp Triều Trần.
Với dung lượng hàng nghìn trang, Tám Triều Vô Lý và Bão Táp Triều Trần được đánh giá cao không chỉ dưới góc nhìn của một tác phẩm văn học.
Mà hai bộ tác phẩm được nhiều người biết đến như nguồn tư liệu quý.
Bức tranh toàn cảnh tương đối hoàn chỉnh về những tháng năm thăng trầm, oai hùng mà cũng lắm bi thương của hai triều đại Lý Trần.
Để làm nên bộ đôi tác phẩm đầy công phu ấy, người văn sĩ cũng phải trải qua không ít những thăng trầm.
Nhớ về những ngày gian khổ miệt mài tìm tòi, nghiên cứu giữa một biển kiến thức mênh mông.
Với nhà văn Hoàng Quốc Hải, cái khó nhất là làm sao để chọn lọc và tìm kiếm những nguồn thông tin chính xác.
Tôi rất quan tâm đến hai cái thời đại oanh liệt nhất trong lịch sử nước Nam là nhà Lý và nhà Trần.
Nhà Lý thì đặt mọi cơ sở cho cái nền văn hóa Việt Nam, tức là đặt cái cơ sở của văn hiến Việt Nam.
Thì nhà Trần trên cái cơ sở nền tảng của nhà Lý mà giữ nước cực kỳ gian nan.
Nhưng là cũng vô tiền.
Khoáng hậu, không có một cái thời đại nào mà oanh liệt được đến như thế.
Tôi để ra 30 năm viết được hai bộ sách đó, gọi là Tám Triều Vô Lý và Bão Táp Triều Trần.
Thì hai cái bộ sách ấy nó khoảng độ gần 7.000 trang sách.
Thế và để tìm hiểu xem là trong tất cả những bậc anh kiệt ấy thì ai là người anh kiệt nhất.
Về nhà Trần cuối cùng, về tướng lĩnh thì không ai có thể vượt được Trần Hưng Đạo.
Thế và người cầm quyền trị vì đất nước thì không ai vượt được Trần Nhân Tông.
Đền đáp lại sự gian nan khó khăn ấy.
Ngay khi mới ra mắt, Tám Triều Vô Lý và Bão Táp Triều Trần đã nhận được sự đánh giá cao của giới chuyên môn.
Một trong những lý do lớn giúp đứa con tinh thần của nhà văn Hoàng Quốc Hải nhận được sự yêu mến, trân trọng ấy.
Có lẽ chính bởi lối kể chuyện giản đơn, không quá lên gần.
Nhưng vẫn toát lên chất sử thi đặc trưng trong các tác phẩm của ông.
Qua ngòi bút của Hoàng Quốc Hải, những sự kiện từ gần 1.000 năm trước được tái hiện như một thước phim chân thực, sống động và đầy cảm hứng.
Tôi vừa đọc với tư cách là nhà văn, tôi còn vừa đọc với tư cách là biên tập viên.
Bởi vì tôi có thực hiện in cái bộ Bão táp Triều Trần.
Thì tôi thấy rằng đối với nhà văn Hoàng Quốc Hải viết cũng nhiều.
Về cả hiện tại, về cả lịch sử.
Nhưng cái thành tựu nhất chính là hai bộ sách Bão táp Triều Trần và Tám Triều Vua Lý.
Khi mà viết về lịch sử thì chúng ta thường gặp khó khăn.
Một là cái nguồn tư liệu lịch sử nó không dồi dào.
Hai nữa là cái sự chính xác của các nguồn tư liệu lịch sử thì nó vẫn còn là một vấn đề đang bỏ ngỏ.
Thứ ba nữa là dường như nó cũng có những cái.
Có những cái lúc mà chúng ta lé tránh hoặc chúng ta để một khoảng trống nào đó.
Trong một cái triều đình nào đó.
Đối với nhà văn Hoàng Quốc Hải, tôi cho rằng ông đã dũng cảm.
Chân thực và đặc biệt là bằng một cái trái tim rất là nhân văn.
Thì ông đã thể hiện xuất sắc.
Hai cái vương triều Trần và vương triều Lý, hai cái bộ tiểu thuyết Bão táp triều Trần và Tám triều vua Lý.
Thì đã giải quyết xuất sắc cái điều đấy.
Tôi cho là thế hệ các nhà văn nói riêng.
Và toàn bộ chúng ta, những người con Việt Nam phải biết ơn nhà văn hóa Quang Hải.
Không chỉ chú trọng tới yếu tố lịch sử.
Xuyên suốt hai bộ tiểu thuyết Tám Triều Vô Lý và Bão Táp Triều Trần.
Những chi tiết về văn hóa, tín ngưỡng, tôn giáo cũng được Hoàng Quốc Hải chú trọng tái hiện.
Cùng các nhân vật lịch sử được sử sách ghi nhận.
Nhà văn đã dựng lại được không gian văn hóa của cả hai triều đại.
Với vẻ đẹp của văn hóa Phật giáo.
Trong các buổi đàm đạo, tham vấn, trong khung cảnh.
Để có những tư liệu lịch sử đáng tin cậy và quý giá ấy.
Phải có sự hiểu biết sâu rộng về văn hóa.
Và phải trang bị vốn tri thức cho bản thân trong việc xử lý và sàng lọc thông tin.
Chẳng thế, khi đọc tiểu thuyết lịch sử ông viết.
Nhiều người nói họ hiểu biết thêm rất nhiều về lịch sử dân tộc.
Tự hào với lịch sử hào hùng của cha ông.
Các tác phẩm của ông viết rất sống động, phong phú về sử liệu.
Với tính nghệ thuật cao.
Tuy là viết về cả một triều đại kéo dài mấy trăm năm.
Nhưng mà Hoàng Quốc Hải đã biết lựa chọn những cái điểm nhấn.
Những cái khúc quanh của lịch sử.
Những cái giai đoạn rất quan trọng để gửi gắm những cái suy tư.
Cái chiêm nghiệm của mình về lịch sử.
Hoàng Quốc Hải cũng là một trong những nhà văn mà tôi cho là.
Tiếp nối được cái lối viết tiểu thuyết truyền thống.
Lối viết kiểu viết lịch sử truyền thống.
Khác với một số tác giả khác chọn lối viết lãng mạn hay bay bổng.
Hay là có những cái tác giả thì muốn gây hấn với lịch sử.
Hay là muốn giải thiên lịch sử.
Thì Hoàng Quốc Hải thì lại ứng xử với lịch sử.
Bằng một cái thái độ rất là nghiêm túc, điềm đạm.
Với một cái lối viết giản dị và chắc chắn.
Chính vì vậy cho nên là người đọc.
Khi mà đọc tác phẩm của Hoàng Quốc Hải thì.
Cảm thấy tin cậy để có thể cùng với nhà văn.
Có những cái suy ngẫm, những cái chiêm nghiệm.
Về sự tồn vong, về những cái cá nhân làm nên lịch sử.
Và những cái bài học của lịch sử.
Đến với chùa Khai Phúc, thôn Hành Cung, xã Ninh Thắng.
Huyện Hoa Lư, thành phố Ninh Bình.
Nơi được xem là khởi nguồn cảm hứng giúp nhà văn Hoàng Quốc Hải.
Sáng tác nên hai bộ tiểu thuyết này.
Chúng tôi mới thực sự thấy hết sức lan tỏa mà tác phẩm đã gửi đến nơi đây.
Đưa những trang sách tái hiện lại những sự kiện lịch sử oai hùng.
Đã diễn ra ở chốn này.
Những người dân sống tại xã Ninh Thắng, huyện Hoa Lư, Ninh Bình.
Hay chính sư cô trụ trì nơi đây càng trân trọng.
Cảm nhận được hết sự linh thiêng, chân quý ở chốn này.
Nhà chùa rất là khâm phục những cái ngòi bút sắc nét.
Ở trong các cái đoạn nói về cụ Lý Thái Tổ.
Và nói đến trong cái triều đại của đời Lý.
Đã dựng nước như thế nào và là tu tập như thế nào.
Và đã dạy con cháu của trong hoàng cung thế nào.
Nhưng đến tiếp nhà chùa lại ấn tượng nữa.
Là mình là con cháu, là Phật tử của con dân Việt Nam.
Thì lại nếu như không có cái sự tái hồi.
Của những ngòi bút theo nhà chùa.
Nó sẽ trở thành những nơi phế tích.
Đó là một cái sự cung kính, một cái sự tôn trọng.
Tín ngưỡng cũng như là cái tâm huyết của nhà chùa.
Nhìn nhận về nhà văn Hoàng Quốc Hải và khâm phục.
Vì thầy đã.
Một người rất là cao tuổi.
Nhưng lặn lội tất cả mọi nơi.
Để tìm tòi những nơi có chứng tích, chiến tích.
Nhất là về cái danh tích của cụ Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Ở tại Khai Phúc Tự.
Và cho đến ngày hôm nay thầy vẫn còn đương trăn trở.
Về một cái ngôi chùa, một cái chứng tích, một cái danh tích như thế.
Còn chưa được hoàn thiện lắm.
Đã được tái bản nhiều lần, cho đến nay bộ đôi tiểu thuyết.
Tám triều vua Lý và bão táp triều Trần.
Vẫn tiếp tục đến gần hơn với độc giả.
Ngoài giá trị nội dung, còn qua hình thức in ấn trang bìa tỉ mỉ, đẹp mắt.
Là nhà xuất bản đầu tiên chịu trách nhiệm phát hành hai bộ tiểu thuyết.
Với những biên tập viên của nhà xuất bản Phụ Nữ.
Việc chăm chút cho hình thức của bộ tác phẩm.
Chính là cách để họ tỏ lòng biết ơn đến những vị vua.
Người anh hùng có công trong việc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Cũng như chia sẻ trước tâm sức của nhà văn.
Nhà văn Hoàng Quốc Hải vẫn đánh giá Nhà xuất bản Phụ Nữ.
Là nhà xuất bản cũng dũng cảm để in những tiểu thuyết lớn.
Và có cái tính tư tưởng và có những cái vấn đề lớn được đề cập ở trong tác phẩm.
Mà nó có những cái thông điệp nó rất là rõ ràng.
Ví dụ như những cái bộ tiểu thuyết lớn của nhà văn Hoàng Quốc Hải.
Như Tám Triều Vô Lý hay Bão Táp Triều Trần.
Đều là những cái thông điệp lớn về giữ gìn, bảo vệ đất nước.
Chống quân xâm lược, lấy dân làm gốc, những cái vấn đề rất lớn.
Và có những vấn đề người ta cho là nhạy cảm.
Nhưng thực sự thì đó là những vấn đề rút ruột của nhà văn gửi gắm trong tác phẩm.
Thì chúng tôi đều tôn trọng.
Và đồng hành với tác giả.
Và khi mà tiểu thuyết được xuất bản và ra mắt bạn đọc.
Thì mọi người dường như là bị cuốn vào bộ tiểu thuyết.
Hai bộ tiểu thuyết đến cả 10.000 trang.
Thế và bạn đọc thì đã đọc thì không thể nào dứt ra được.
Bởi vì ngoài cái tính chính xác của tư liệu lịch sử.
Thì nó còn có cái chất văn, nó còn có chiều sâu văn hóa.
Nó còn có cái sự tài hoa của nhà văn trên từng trang tiểu thuyết.
Và chính vì vậy mà chúng tôi có cái cơ duyên.
Để gắn bó với nhau mấy chục năm.
Nói về bộ đôi tiểu thuyết đã làm nên tên tuổi của mình.
Nhà văn Hoàng Quốc Hải cho biết.
Tôi viết hai bộ tiểu thuyết này là để tri ân tổ tiên.
Và cảm ơn lịch sử dân tộc Việt Nam đã có những trang huy hoàng, hấp dẫn.
Qua hai bộ tiểu thuyết Tám Triều Vô Lý, Bão Táp Triều Trần.
Nhà văn Hoàng Quốc Hải đã cho chúng ta thấy được dòng chảy của lịch sử.
Hiểu biết thêm những giá trị nhân văn của cha ông ta.
Và thêm tự hào với lịch sử của dân tộc.
Có thể nói, Hoàng Quốc Hải đã làm được một việc quan trọng.
Đó là làm sáng lên những trang sử hào hùng của dân tộc.
Trong lòng mỗi người con nước Việt một cách đầy nghệ thuật.